Cũng trong ngày hôm qua, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi gặp mặt văn nghệ sĩ, báo chí nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, 17 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại thủ đô Hà Nội.
Tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc trân trọng cảm ơn và ghi nhận những cống hiến, đóng góp của đội ngũ văn nghệ sĩ, các nhà báo đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đặc biệt đã luôn dành tình cảm cho lực lượng công an nhân dân qua nhiều tác phẩm hay và ý nghĩa, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh nhiều tác phẩm báo chí, nhiếp ảnh, hội họa, âm nhạc, vở kịch đã thực sự làm lay động lòng người, chạm đến trái tim của nhân dân.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng mong muốn đội ngũ văn nghệ sĩ, các nhà báo tiếp tục đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân, đặc biệt là những địa bàn công an xã ở vùng sâu, vùng xa.
Qua đó có thể tìm hiểu và cảm nhận được những khó khăn hàng ngày mà lực lượng công an nhân dân đang ngày đêm hy sinh lợi ích cá nhân để vững vàng bảo vệ trận tuyến, bảo vệ an ninh trật tự.
Các văn nghệ sĩ, nhà báo sẽ luôn là cầu nối quan trọng giữa nhân dân với Đảng, nhà nước và với lực lượng công an nhân dân.
Tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc, trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an tặng các cá nhân có thành tích xuất sắc.